Từ năm 2016, dự án xây dựng mô hình trồng hoa lily thương phẩm.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị phê duyệt.
Và hy vọng tới đây sẽ tiếp tục huy động nguồn lực của người dân và doanh nghiệp.
Để phát triển khu vực này.
Theo đó, Sở Khoa học và Công nghệ sẽ phối hợp với các nhà đầu tư.
Tiếp tục nghiên cứu chuyển giao quy trình trồng các sản phẩm hoa, quả, cây dược liệu.
Để cung cấp cho thị trường, tạo việc làm tăng thu nhập cho người dân.
Huy động cái vốn của người dân, của doanh nghiệp đóng góp vào đây.
Để phát triển cái khu vực này trở thành một cái khu vực mà sản xuất.
Để cung ứng rau quả cho cái tỉnh Quảng Trị cũng như là các cái tỉnh lân cận.
Và nếu mà phát triển tốt hơn nữa thì có thể đây là một khu vực.
Mà có thể là có những cái doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào đây.
Để rồi xuất khẩu ra nước ngoài những cái loài hoa, loài quả mà có chất lượng cao.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị cũng có chủ trương quy hoạch chi tiết về vùng này.
Để nhân rộng, tạo dựng thương hiệu các loại hoa quả.
Đủ sức cạnh tranh trên thị trường và phát triển nơi đây thành khu du lịch thân thiện môi trường.
Tỉnh Quảng Trị kỳ vọng xây dựng đèo Sa Mù huyện Hướng Hóa thành tiểu Đà Lạt.
Với nhiều sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Tôi cho rằng là nó có cái tiềm năng để mà phát triển khu vực này thành một cái tiểu Đà Lạt.
Bởi vì cái khí hậu ở đây nó tương đồng với Đà Lạt.
Để rồi làm thế nào đó để nó trở thành một cái vùng trọng điểm.
Và ứng dụng cái nông nghiệp công nghệ cao nhằm để phát triển cái sản xuất cái khu vực này.
Trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Hình ảnh những cây hoa ly thân chắc khỏe, lá xanh, hoa đẹp.
Được chuyển về trung tâm thành phố trong sự háo hức đón đợi và săn đón của người dân.
Như góp phần khẳng định thương hiệu hoa ly Sao Mù đang dần có được chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Hoa ly mang thương hiệu Sa Mù Hướng Hóa không.
Chỉ góp thêm sắc xuân cho ngày Tết cổ truyền dân tộc.
Mà đã hoàn thành sứ mạng khai mở tiềm năng phát triển nông nghiệp công nghệ cao ở vùng tiểu Đà Lạt Sa Mù.
Để rồi trong tương lai sẽ có nhiều sản phẩm nông nghiệp ở vùng khí hậu đặc trưng này.
Đến với nhiều vùng miền trong cả nước, trong tự hào chung của người dân vùng đất lửa anh hùng.